Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 8 tháng 2 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư đã họp đánh giá tình hình thực hiện chỉ thị số 11 của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết Nhâm Dần và chỉ thị số 35 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nhân dân cả nước đón Tết vui tươi, lành mạnh, không khí đoàn kết, tương thân tương ái.
Tuyệt đối an toàn, đồng tình và càng tin tưởng vào Đảng.
Chỉ là một việc tổ chức Tết nhưng có thể rút ra được những kinh nghiệm rất quý.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định điểm mới của năm nay là Thường trực Ban Bí thư.
Phân công các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thăm chúc Tết ở 63 tỉnh thành phố.
Tặng quà các đối tượng chính sách, người lao động không về quê ăn Tết.
Thăm chúc Tết các xã bản biên giới, đồn biên phòng, các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Hoặc làm nhiệm vụ trong thời gian Tết.
Chúng ta đã tổ chức Tết Nhâm Dần vui tươi, đầm ấm, nghĩa tình, lành mạnh và tuyệt đối an toàn.
Các cấp các ngành, địa phương đã tăng cường tuyên truyền về những thành tựu của đất nước.
Các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân, hoạt động văn hóa thể thao, lễ hội dịp Tết.
Quốc phòng, chủ quyền biên giới lãnh thổ, an ninh trật tự, an toàn xã hội được giữ vững.
Nhân dân ở mọi miền đất nước phấn khởi, đoàn kết, thân ái, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Các cấp các ngành phối hợp nhịp nhàng hơn trong công tác tổ chức cho nhân dân đón Tết vui xuân.
Qua đó, chúng ta đã có nhiều bài học kinh nghiệm trong triển khai thực hiện nhiệm vụ năm 2022.
Nhất là sự phối hợp giữa các văn phòng ở trung ương.
Mùng 3 Tết, nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước đã đi kiểm tra các dự án, công trình trọng điểm.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Tổng Bí thư nhấn mạnh phải tiếp tục dự báo, nắm chắc tình hình, chủ động ứng phó với các tình huống xảy ra.
Các cấp các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai thực hiện thật tốt các chỉ thị của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.
Về tổ chức Tết Nhâm Dần, nhất là trong công tác phòng chống dịch, không để bùng phát, sớm đưa mọi hoạt động trở lại bình thường.
Từng cơ quan phải có chương trình kế hoạch hoạt động cụ thể cho mình của cái năm 2022 này.
Có bao nhiêu đầu việc, anh sẽ làm việc gì trước, việc gì sau, việc gì có khả năng làm được trước.
Việc gì chưa nên làm nó chưa chín mùi.
Phân công ai làm, bao giờ xong, nếu không xong thì chịu trách nhiệm gì.
Giáo diết lên như thế, tất cả phải vào cuộc.
Tôi cứ nói là trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt là thế đấy.
Nhất là các cái dự án tồn đọng về đất đai, rồi đầu tư vào đấy cứ để ngâm đấy thôi.
Về đường giao thông. Nên là một việc bất tín thì vạn sự bất tín.
Làm một cái việc mà cái tồn đọng đấy thì lần sau là người ta không tin nữa.
Đầu tư nước ngoài người ta cũng chẳng muốn.
Tổng Bí thư cũng lưu ý quan tâm làm tốt hơn nữa công tác trên mặt trận tư tưởng văn hóa, báo chí.
Phản bác mạnh mẽ các quan điểm sai trái thù địch.
Về việc tổ chức cho học sinh đến trường, Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Phải bảo đảm tuyệt đối an toàn, dự báo tốt và chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Để cha mẹ học sinh và học sinh yên tâm đến lớp.
Tổng Bí thư nêu rõ, việc gì cũng vậy.
Phải làm một cách bài bản, có chương trình, kế hoạch cụ thể, có phân công trách nhiệm, có kiểm tra đôn đốc.
Năm nay phải đổi mới cải tiến nữa đi.
Và chúng ta cũng tăng cường đi cơ sở, nhưng đi cơ sở phải thiết thực.
Đi phải cốt đi để ra vẻ ta gần dân hay là ta mị dân.
Đi là phải có thiết thực, giải quyết được vấn đề gì cho người ta.
Hoặc là giúp người ta gỡ cái khó khăn vướng mắc cái gì, một cái tinh.

Tổng Bí thư yêu cầu ngay sau nghỉ Tết, các cơ quan đơn vị nhanh chóng đưa các hoạt động trở lại bình thường.
Không để tình trạng ăn Tết kéo dài.
Các cấp các ngành tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ kịp thời cho người dân và doanh nghiệp.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học.
Luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tham luận tại hội thảo, các chuyên gia, các nhà khoa học đầu ngành đều khẳng định.
Việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết và cấp thiết.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đã làm rõ các luận cứ khoa học.
Về việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khẳng định việc xây dựng luật là phù hợp với các chủ trương, đường lối của Đảng.
Thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Đặc biệt là cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay và những năm tới.
Khẳng định việc ban hành luật sẽ tạo hành lang pháp lý để huy động, phát huy hiệu quả cao nhất.
Của các tầng lớp nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở hiện nay.

Về luận cứ thực tiễn, hội thảo cũng đã được nghe ý kiến của các đại diện các cấp chính quyền.
Công an các đơn vị địa phương về tình hình an ninh trật tự tại cấp cơ sở hiện nay.
Trong đó tập trung vào vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Như bảo vệ dân phố, dân phòng.
Cùng với đó là một số bất cập khó khăn trong việc phát huy hiệu quả cao nhất của các lực lượng này.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo thì về cái việc đồng bộ thì hiện nay là nó cũng đang có những cái khó khăn ở cơ sở.
Ví dụ như là cái nguồn đầu vào thì phần chính là.
Những người mà cũng có tuổi.
Cho nên để đảm bảo một số những nhiệm vụ nghiệp vụ thì nó vẫn còn những hạn chế.
Thì chúng tôi lãnh đạo chỉ đạo thì mới thấy rằng là cái sự rất cần thiết.
Để có một cái luật, có một cái luật cho cái lực lượng này.
Để thấy rằng là chính quy lực lượng này.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở hiện nay.
Đây là một.
Vấn đề rất cấp bách, rất cần thiết mà các cái văn kiện đại hội đảng của Đảng ta đã nhiều lần đề cập đến.
Mà cái phương châm bốn tại chỗ của chúng ta bây giờ chúng ta vận dụng vào ở tất cả các nơi.
Đấy là những lực lượng rất quan trọng ở cơ sở.
Chứ không thể để như những cái trường hợp vừa rồi có những cái điểm nóng.
Cái đấy là cái mà chúng ta có khuyết điểm do chúng ta chưa có cái luật định để xây dựng cái lực lượng bảo đảm an ninh.
An toàn xã hội, trật tự xã hội ở cơ sở.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã phân tích về một số cơ sở lý luận và thực tiễn cho sự cần thiết của việc xây dựng ban hành luật.
Trong đó nhấn mạnh tới vị trí, vai trò của lực lượng này khi là người trực tiếp tại cơ sở, gần dân, sát dân, hiểu dân.
Sẽ phát huy cao nhất hiệu quả của mình trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần thực hiện hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Hòa nhạc xuân New Year Concert 2022.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ tên tuổi.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức.
Là món quà tinh thần dành tặng cán bộ, chiến sĩ và nhân dân dịp đầu xuân năm mới Nhâm Dần.
Chương trình hòa nhạc do Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức.
Với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Ngoài nhạc trưởng tài năng người Nhật Bản Honna Tetsuji.
Chương trình còn có sự tham gia biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Nghệ sĩ ưu tú Đặng Minh Lương, Lê Kim Long, Trần Khắc Tiệp.
Và trên 70 nghệ sĩ của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam cùng Nhà hát Công an Nhân dân.
Tại chương trình, người xem được thưởng thức nhiều tác phẩm quen thuộc nhưng được làm mới.
Như các tác phẩm nổi tiếng Hành khúc Công an Nhân dân.
Người về đem tới ngày vui của nhạc sĩ Trọng Bằng.
Người Hà Nội của nhạc sĩ Nguyễn Đình Thi.
Từ một ngã tư đường phố của nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Người là niềm tin tất thắng của nhạc sĩ Chu Minh.
Trong phần 2 của chương trình, một số tác phẩm của các thiên tài âm nhạc.
Như Franz Schubert và Frédéric Chopin đã được truyền tải đến khán giả.
Qua phần biểu diễn của nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Vở opera kinh điển Carmen cũng được giới thiệu đến người xem.
Qua một trích đoạn do các nghệ sĩ giàn nhạc giao hưởng Việt Nam biểu diễn.
Thưa quý vị, ngay trong những ngày làm việc đầu tiên của năm mới Nhâm Dần.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tổ chức cấp thẻ.
Căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân trên địa bàn thành phố.
Đội quản lý hành chính và trật tự xã hội công an thành phố Biên Hòa.
Đã triển khai 4 tổ lưu động về các phường Tân Phong, Long Bình, Hố Nai và Trảng Dài.
Những công dân đến làm căn cước công dân được cán bộ chiến sĩ hướng dẫn tận tình.
Để hoàn thành các bước cần thiết như bổ sung điều chỉnh thông tin cá nhân.
Chụp ảnh hồ sơ, quét dấu vân tay, chuẩn bị cho việc cấp mới căn cước công dân.
Tất cả người dân đến làm việc đều được tiếp đón, hướng dẫn tận tình.
Đồng thời khuyến cáo đeo khẩu trang sát khuẩn trước khi vào làm căn cước công dân.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc và khẩn trương, ghi nhận ngay trong sáng ngày 7 tháng 2.
Tổ công tác lưu động của công an thành phố Biên Hòa tại phường Tân Phong.
Đã hoàn thành thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip cho gần 50 công dân.
Được người dân rất đồng tình và phấn khởi.
tính đến nay công an thành phố biên hòa đã tiến hành cấp căn cước công dân
giai đoạn một cho hơn bốn trăm linh người dân đạt theo chỉ tiêu công an tỉnh đề ra
Thuận lợi. Tính đến nay, Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành cấp căn cước công dân giai đoạn 1 cho hơn 400.000 người dân, đạt theo chỉ tiêu Công an tỉnh đề.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiến hành làm giai đoạn 2 cho hơn 280.000 người dân.
Với tinh thần khẩn trương, nghiêm túc để tạo thuận lợi cho người dân trong công tác thủ tục hành chính.